Mặc dù giảm gần 65% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thế nhưng số ca mắc sốt xuất huyết bắt đầu có dấu hiệu tăng cao từ nửa cuối tháng 7 vừa qua.
Và đang tiếp tục có chiều hướng gia tăng.
Hơn nữa mùa mưa đang bắt đầu nên tình hình dịch thời gian tới có thể phức tạp hơn.
Bên cạnh việc chủ động phòng dịch COVID-19, thì Bộ Y tế khuyến cáo.
Người dân tuyệt đối không được chủ quan với sốt xuất huyết.
Là một trong những điểm nóng sốt xuất huyết của thành phố.
Thế nhưng, xung quanh khu vực sống của người dân khu vực quận Nam Từ Liêm vẫn đầy bãi nước đọng.
Mưa nhiều, nắng mưa thất thường trong ngày là điều kiện thuận lợi.
Để ấu trùng mũi vằn truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển và dễ dàng gây bệnh.
Xung quanh hàng xóm vừa mới bên này cũng có người bị hôm trước, bên kia cũng có người bị, cho nên là rất lo sợ đấy.
Theo thống kê đối với khu vực miền Bắc, tới nay có gần 3 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó tập trung chủ yếu tại Hà Nội với gần 2 ca mắc.
Với số ca mắc sốt xuất huyết tăng nhanh liên tục trong một tháng qua.
Hà Nội đã trở thành một trong 10 địa phương có số bệnh nhân sốt xuất huyết cao nhất cả nước.
Hiện các phường trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tiến hành phun thuốc diệt muỗi tại khu vực nhà dân sinh sống.
Tuy nhiên, thời tiết mưa nhiều, nắng mưa thất thường nên muỗi vẫn rất dễ tiếp tục sinh sôi.
nếu không diệt tận gốc mầm bệnh, do đó người dân không được chủ quan.
Để mà diệt tận gốc được thì là mình không thể là cứ phụ thuộc vào cái phun.
Mà bắt buộc cái cốt yếu nhất của cái vấn đề là phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Là mình phải ngăn chặn trước khi con muỗi nó trưởng thành, trước khi con muỗi nó nở ra.
Đó là việc tìm và diệt loang quăng bọ gậy.
Ta mới cách cái ổ dịch năm 17 là 3 năm.
Tuy nhiên hiện nay thì cái chu kỳ bệnh sốt huyết nó cũng không giống như trước đây.
Trước đây thì cái chu kỳ nó tương đối ổn định là 4 hoặc 5 năm.
Tuy nhiên thì hiện nay thì cái thời gian chu kỳ dịch nó sẽ giảm dần.
Và khả năng thì năm nay thì chúng tôi cũng dự báo là cũng có thể chưa sẽ không tăng cao.
Tuy nhiên thì cái số lượng mắc cũng khả năng nó sẽ tương đương với năm.
Nghĩa là trên dưới 10.000 trường hợp.
Hiện có 4 tuyếp virus sốt xuất huyết lưu hành và bệnh không có miễn dịch chéo.
Nên một người có thể mắc nhiều tuyếp.
Hơn nữa, bệnh sốt xuất huyết chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và vaccine.
Việc phòng chống sốt xuất huyết hiện nay chủ yếu dựa vào việc loại bỏ các nguồn lây bệnh.
Người dân cần tuân thủ các khuyến cáo, hướng dẫn của Bộ Y tế trong việc phòng tránh sốt xuất huyết.
Giữ vệ sinh, diệt long quăng bọ gậy tại nơi ở và xung quanh.